Cảnh sát Malaysia thông báo sẽ giảm 50% cho những người vi phạm giao thông nào nộp phạt trực tuyến.
Từ ngày 18 tháng 1 đến ngày 1 tháng 2.
Đây là một phần chiến dịch thúc đẩy thanh toán trực tuyến năm 2020 của đất nước này.
thông báo được đưa ra trong một cuộc họp báo đặc biệt để báo cáo thành tích năm hai nghìn mười chín
và kế hoạch cho năm hai nghìn hai mươi
Trước đây, cảnh sát Malaysia từng đưa ra các đợt giảm tiền phạt.
Cho những người vi phạm giao thông những lỗi như chạy quá tốc độ cho phép hoặc vượt đèn đỏ.
Để thúc đẩy người vi phạm nhanh chóng nộp phạt.
Tuy nhiên, nhiều người vi phạm có xu hướng chờ đến ngày giảm tiền phạt mới đi nộp phạt.
Tạo ra hàng dài người xếp hàng chờ đợi và rất mất thời gian.
Năm nay, cảnh sát Malaysia mở cổng thanh toán trực tuyến cho những người vi phạm giao thông nộp phạt.
Đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới để công chúng không phải xếp hàng dài chờ nộp phạt.